Mình gạch vân đá. Song vẫn câu hỏi cũ, sau một thời gian sử dụng, liệu có tiếp tục xuất hiện tình trạng bong tróc, nứt vỡ? Ngay cả những cái đá mà nó không được bền vững lắm mà thi công tốt ấy, vẫn được lâu.
Còn thì những loại đá mà tốt ấy, đá granite ấy.
Thì anh làm cầu thả vẫn cứ vứt như thường.
Cho nên ở đây ngoài nguyên vật liệu ra còn kỹ năng, kỹ thuật.
Hay nói rộng ra là còn cái tâm của cái người làm có làm cho lâu dài không?
Hay ta làm cho nó hoàn chỉnh trước mắt cái hợp đồng kinh tế.
Thì lúc giờ thì dân sẽ nói.
Tuyến đường Kim Mã, Hà Nội.
Vị trí này có bối cảnh đẹp, là điểm lý tưởng mà các bạn trẻ thường xuyên lựa chọn để chụp ảnh.
Gạch lát vỉa hè vẫn sử dụng tốt, còn nguyên độ phẳng.
Song lại nằm trong danh sách 300 tuyến phố phải cải tạo, xây mới.
Các chuyên gia cho rằng, việc cần làm bây giờ là khắc phục tình trạng vỉa hè xuống cấp.
Ở nhiều tuyến phố chứ không nên rầm rộ như chiến dịch để rồi gây lãng phí.
Một thành phố là một thực thể sống, nó luôn luôn biến đổi.
Nó luôn luôn bị suy hao trong cái quá trình mà khai thác nó.
Đường xá, vỉa hè, kể cả mặt đứng nhà cửa, kể cả cây xanh.
Nó là cái việc bình thường. Thì chúng ta là phải theo dõi nó như một cái tài sản của xã hội.
Có định kỳ chúng ta hỏng đến đâu chúng ta sửa đến đấy.
Ở Nhật Bản ấy, thị trường là có thể đưa ra một cái giải thưởng là 1.000 đô la.
Cho những người dân nào phát hiện ra những cái chỗ vỉa hè hư hỏng.
Đấy, tôi nói là từng cái người dân người ta còn có đóng góp vào như thế.
Và người ta khuyến khích cái ý thức tự giác của cộng đồng khi mà bảo vệ cái thành phố của mình.
Vỉa hè không phải một lúc nào đó ngẫu hứng.
Thì nay thì làm cái này, mai làm cái khác.
Nếu như thế thì thành phố sẽ suy kiệt về tài nguyên, tiền bạc.
Từ năm 2010 đến nay, Hà Nội thực hiện phong trào đại tu vỉa hè.
Gạch lát tại các tuyến phố kiểu mẫu được quảng cáo tung hô.
Nhưng đều lần lượt thất bại.
Rõ ràng, chức năng của vỉa hè rất đa dạng.
Dùng để làm công trình hạ tầng, trồng cây xanh.
Và đem lại lối đi an toàn cho người đi bộ.
Chứ không phải chỉ phục vụ mục đích đẹp đẽ trên bề mặt.
Chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với Bộ Ngoại giao.
Tổ chức họp báo quốc tế công bố về chuyến thám hiểm.
Sông ngầm trong hang Sơn Đoòng, hang động lớn nhất thế giới.
Kết quả khảo sát lần này đã mở ra một trang khám.
Phá mới về hệ thống hang động ngầm nằm sâu hơn mực nước biển.
Ở khu vực vườn Phong Nha Kẻ Bàng.
Và góp phần vào sự phát triển của du lịch địa phương.
Theo đại diện Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Trong tháng 3 vừa qua, bốn chuyên gia lặn hàng đầu.
Thuộc Hiệp hội Nghiên cứu Hang động Hoàng gia Anh.
Tiếp tục kết hợp cùng các nhóm chuyên môn.
Thực hiện một chuyến thám hiểm mới tại hang Sơn Đoòng.
Dù chưa đạt được mục đích ban đầu.
Là tìm ra đoạn hang ngầm nối giữa hang Sơn Đoòng và hang Thung.
Cách nhau 600 mét.
Các chuyên gia lại phát hiện được một hệ thống hang ngầm.
Ở độ sâu 60 mét.
Và càng sâu các hang ngầm lại càng mở rộng.
Độ sâu của hang Sơn Đoòng đã tăng lên hơn 500 mét.
Tính từ cửa hang cho đến đoạn cuối cùng.
Chưa được khám phá hết.
Tôi đã lặn ở nhiều nơi.
Nhưng thực sự hang Sơn Đoòng là lớn nhất.
Và độc đáo nhất.
Các hệ thống sông ngầm bên trong rất đồ sộ.
Và không lường trước được.
Có thể sâu hơn 100 mét.
Khó có thể tưởng tượng điều gì còn ẩn giấu bên dưới.
Ngoài hệ thống sông ngầm bên trong hang Sơn Đoòng.
Các chuyên gia lặn còn khảo sát.
Tại khu vực suối nước mọc.
Bên trong vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Theo đó nhận định.
Hệ thống hang động đá vôi được chia thành 3 tầng.
Hang khô, hang nước có dòng chảy.
Và hệ thống hang ngầm nằm ở độ sâu trên 90 mét.
Rõ ràng với những phát hiện mới.
Phong Nha Kẻ Bàng vẫn sẽ là thế giới bí ẩn.
Dành cho các nhà thám hiểm khám phá trong thời gian tới.
Sơn Đoòng nói riêng.
Và toàn tỉnh Quảng Bình nói chung.
Cũng có nhiều điều kiện thuận lợi.
Để phát triển du lịch mạo hiểm.
Với hệ thống hang động và rừng núi đa dạng.
Việc khám phá lần này.
Nếu những lần tới.
Tiếp tục khám phá và thành công.
Thì sẽ mở ra một cánh cửa.
Mới về một loại hình.
Du lịch thám hiểm.
Ở các con sông ngầm.
Bên trong và dưới lòng.
Của di sản vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Một cái loại hình du lịch mạo hiểm mới.
Mà rất hiếm có ở.
Trên thế giới.
Đại diện tỉnh Quảng Bình cũng cho biết.
Việc khai thác du lịch.
Tại các hệ thống hang ngầm.
Của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Vẫn là một vấn đề cần tính toán kỹ lưỡng.
Và thực hiện theo từng giai đoạn.
Sao cho phù hợp nhất với du khách.